Đêm qua và sáng nay, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa lớn trên diện rộng.
Lượng mưa trong 18 giờ qua tính đến 14 giờ 30 phút chiều nay phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Một số nơi có mưa lớn hơn như ở trạm km 46 Sơn La, Mường Lát, Thanh Hóa, Tam Đảo, Phúc Yên, Vĩnh Phúc, Mai Châu, Hòa Bình.
Dự báo trong chiều và đêm nay 14 tháng 8, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Lượng mưa trong ngày và đêm nay ở khu vực Việt Bắc, Tây Bắc và Đông Bắc phổ biến từ 10 đến 20 mm.
Có nơi trên 50 mm, khu vực đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Phú Thọ, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh và vùng núi phía Tây các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ ống lũ quét trên các sông suối nhỏ sạt lở đất ở lai châu điện biên sơn la hòa bình lào cai tuyên quang tuyên quang và nghệ an